Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam đã trao quyết định của Thủ tướng Chính phủ về việc công nhận bảo vật quốc gia cho tỉnh Ninh Bình.
Gồm long sàng trước nghi môn ngoại và trước bái đường đền thờ vua Đinh Tiên Hoàng có niên đại từ thế kỷ 17.
Hiện đang lưu giữ tại khu di tích lịch sử Cố đô Hoa Lư.
Đấy là những cái hiện vật rất tiêu biểu cho văn hóa của Việt Nam.
Vừa là một cái di vật gắn với di tích thờ các vị vua đầu tiên của Việt Nam.
Nhưng đồng thời cũng là những tác phẩm nghệ thuật được chế tác bằng những hiện vật rất độc đáo bởi các làng nghề của địa phương.
Đó là cái làng nghề Vùng đất địa linh nhân kiệt chế tác bằng đá của Ninh Bình.
Hai hiện vật này được coi là những tác phẩm mỹ thuật độc đáo với cách thức trang trí không giống bất kỳ long sàng nào ở Việt Nam từ trước đến nay.
Điều này cho thấy sự sáng tạo và đôi bàn tay tài hoa của những nghệ nhân điêu khắc đá thế kỷ 17.
Khi giải công tạo tác một bức tranh trên đá với ý nghĩa sâu xa, ẩn chứa nhiều thông điệp sâu sắc.